Cũng trong sáng nay, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc nghỉ chế độ hưu trí.
Đối với đồng chí Trung tướng Nguyễn Ngọc Bằng, nguyên Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát.
Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp từ ngày 1 tháng 11 năm 2018.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, trong hơn 42 năm công tác.
Trải qua nhiều cương vị lãnh đạo khác nhau, ở cương vị nào, đồng chí Trung tướng Nguyễn Ngọc Bằng.
Cũng thể hiện lập trường chính trị kiên định, vững vàng, sẵn sàng nhận mọi nhiệm vụ được giao.
Là người lãnh đạo chỉ huy gương mẫu, quyết đoán trong công tác và chiến đấu.
Cùng với các tập thể, đơn vị đã giành nhiều thành tích xuất sắc trong việc triển khai thực hiện.
Nhiệm vụ chính trị được giao, góp phần tích cực, có hiệu quả và thành tích chung của lực lượng tham mưu.
Công an Nhân dân, lực lượng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp nói riêng và lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Những thành tích công hiến của Trung tướng Nguyễn Ngọc Bằng với sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Công tác thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp đã được Đảng, Nhà nước, lực lượng Công an nhân dân ghi nhận.
Và tặng thưởng nhiều phần thưởng cao quý. Bộ trưởng Tô Lâm cũng mong muốn bằng kinh nghiệm, trách nhiệm.
Tình cảm của cá nhân, Trung tướng Nguyễn Ngọc Bằng sẽ tiếp tục quan tâm, theo dõi.
đóng góp ý kiến kinh nghiệm đối với công tác công an, đặc biệt là trên lĩnh vực công tác tham mưu.
Lãnh đạo chỉ huy, xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng để lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch.
Vững mạnh, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.